Với nguyên liệu từ đâu?
Mời quý vị và các bạn cùng theo chân phóng viên của chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn.
Để tìm hiểu quy trình sản xuất những vật dụng quen thuộc mà rất có thể.
Chính là hộp đựng cơm của bữa trưa hàng ngày mà quý vị đang dùng.
Đựng thức ăn vào hộp nhựa, hộp xốp, bịch ni lông là thói quen khi mua thực phẩm của rất nhiều người.
Rẻ, tiện dụng, dễ mua và thường được khẳng định là an toàn.
Hàng ngày những vật phẩm này được tiêu thụ với số lượng rất lớn.
Để tìm hiểu thực hư những hộp xốp, cốc nhựa, túi ni lông này được sản xuất như thế nào.
Nguyên liệu ra sao và với mức giá bán lẻ khá rẻ như hiện nay.
Liệu chúng có thực sự an toàn cho người sử dụng? Có. Mình cũng thỉnh thoảng. Cũng có nhưng mà ít lắm chị. Em nghĩ là nó sẽ thường làm bằng các cái loại nhựa ấy. Mình nghĩ là nhựa. Em nghĩ là làm bằng nhựa. Phóng viên của chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn đã di chuyển đến Hưng Yên.
cơ sở tái chế đang nhanh tay phân loại rác để bỏ vào máy chuẩn bị làm nguyên liệu sản xuất ra hạt nhựa
Có thể là những cái hóa chất ở trong ấy thì nó cao hơn. Các hạt nhựa được tái chế từ những bao bì ni lông, thùng xốp, hộp nhựa đã qua sử dụng lại tiếp tục được sử dụng để tái sinh ra những sản phẩm mới.
Các xưởng tái chế, dù là bên trong hay bên ngoài, luôn tràn ngập rác thải và bụi bẩn.
Là hộp xốp và nhựa tái chế, nhưng đa số lại được dùng để đựng thức ăn chín.
Liệu rằng những hộp xốp, hộp nhựa quen thuộc này có thực sự an toàn và tiện lợi như những lời chào bán trên thị trường?
Nhóm phóng viên của chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn đã tiếp tục trong vai những người mua hàng, thâm nhập vào các cơ sở tái chế để tìm ra quy trình sản xuất và tái chế đồ nhựa từ rác thải.
Làng Minh Khai có rất nhiều cơ sở sản xuất. Tuy nhiên, có thể dễ dàng nhận ra hai cơ sở sản xuất chính.
Một là sản xuất hạt nhựa từ rác thải và hai là cơ sở sản xuất đồ tái chế từ hạt nhựa.
Lần theo những mương nước đen đặc không ngừng chảy xung quanh khu vực sản xuất, chúng tôi không khó để tìm đến một cơ sở sản xuất hạt nhựa.
Rác sau khi được phân loại sơ và rửa với quy trình không thể bẩn hơn sẽ được đem vào các cỗ máy thủ công hoen rỉ cắt nhỏ.
Sau đó, những nguyên liệu này sẽ được nấu chảy và chỉ qua một công đoạn rất ngắn đã trở thành những hỗn hợp đặc sệt.
Khét lẹt. Hỗn hợp này sẽ được đổ trực tiếp ra nền đất và tiếp tục được cho vào máy cán sợi.
Qua một lần nước bẩn, những hạt nhựa này tiếp tục được cắt và trở thành những hạt nhựa các loại.
Chúng được đóng vào các bao bì lớn và di chuyển đến các cơ sở khác nhau để tiếp tục quá trình trở thành nhựa như hộp nhựa.
thìa nhựa, ống hút, cốc đựng nước mía.
Còn nước thải từ quá trình sản xuất này sẽ thải trực tiếp qua những kênh mương nhỏ đổ ra sông. Đây là hạt gì?
Tại một cơ sở khác, chúng tôi bắt gặp những hạt nhựa mới thấy ở cơ sở trước đang được đưa vào máy và trực tiếp sản xuất ra các loại bao bì ni lông.
Có tới hàng vạn chiếc túi ni lông được sản xuất ra tại đây mỗi ngày.
Khi hỏi chủ xưởng, chúng tôi được biết mỗi kg hạt nhựa có thể sản xuất ra khoảng 1 kg túi thành phẩm.
Làng Minh Khai có khoảng 40 cơ sở sản xuất các loại mặt hàng nhựa tái chế khác với quy mô tương tự.
Như vậy, có thể nhẩm tính, với cường độ sản xuất như trên, số lượng túi hộp nhựa và các sản phẩm từ nhựa tái chế ở đây được cung cấp ra thị trường mỗi ngày là vô cùng lớn.
Đồng nghĩa với đó là rất rất nhiều người tiêu dùng đã và đang tiếp xúc, sử dụng với những sản phẩm nhựa không có gì là đảm bảo an toàn. Trong mỗi.

Cái phụ gia mà ở nhiệt độ cao có khả năng là nó sẽ thôi ra.
Thế cho nên là người ta khuyến cáo là không sử dụng.
Mặc dù là cái monomer trong nó thôi ra không lớn, nhưng với cái người thường xuyên sử dụng hoặc là ở nhiệt độ quá cao thì có thể cái hàm lượng đó nó cũng ảnh hưởng đến sức khỏe.
Và đặc biệt là những cái monomer ở cái dạng ví dụ như là cái dạng mạch vòng hay cái dạng người ta gọi là cái nhân thơm, thì cái này là nó có một số những cái hợp chất mà có cái nhân thơm ấy là cái khả năng gây ung thư của nó rất là cao.
Hiện nay, việc kiểm soát chất lượng nhựa trên thị trường là rất khó khăn.
Những sản phẩm dùng để ăn uống được làm từ nhựa tái chế rất nguy hiểm.
Dù chưa thể biết độ độc hại đến đâu, nhưng nếu sử dụng sản phẩm từ nhựa rác thải thì người tiêu dùng có nhiều nguy cơ bị nhiễm khuẩn.
Người sử dụng cần lưu ý không nên sử dụng các loại hộp xốp, hộp nhựa để đựng đồ ăn, đồ uống đang nóng.
Thức ăn có chứa nhiều dầu mỡ, dầu ăn, nước sôi, đồ chua gồm dưa muối, salad trộn giấm, nước chanh.
Không dùng lò vi sóng để làm nóng.
Vì vậy, để đảm bảo sức khỏe của người tiêu dùng, nên hạn chế sử dụng các sản phẩm trên để đựng thực phẩm để đảm bảo an toàn cho sức khỏe.
Tiện dụng, dễ mua, giá rẻ, những hộp xốp, cốc nhựa đang là lựa chọn hàng đầu của những quán cơm, phở từ sang trọng tới bình dân.
Vì không nắm rõ được cơ chế hoạt động, lại muốn tiết kiệm chi phí.
Hàng ngày những hộp xốp, cốc nhựa này được.
Tái chế từ rác vẫn được tiêu thụ rất nhiều.
Đây thực sự là mối lo ngại với sức khỏe con người.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại!